Thưa quý vị, những công nghệ mới đang là hy vọng cho bài toán xử lý rác thải tại Việt Nam hiện nay.
Trong khi các cấp chính quyền đang nỗ lực tìm ra giải pháp xử lý, giảm thiểu rác thải phù hợp.
Thì rất nhiều tổ chức và cá nhân cũng đã tự áp dụng những phương thức sống xanh như hạn chế rác thải.
Không dùng đồ nhựa dùng một lần hay là chủ động tự phân loại rác thải tại đơn vị công tác hoặc ngay tại nhà của mình.
Nhằm thúc đẩy xu hướng sống xanh đang lan tỏa mạnh mẽ trong cộng đồng.
Trung tâm Truyền thông Tài nguyên và Môi trường đã phát động cuộc thi nhằm tìm ra sáng kiến.
Giải pháp và mô hình giảm thiểu xử lý chất thải rắn sinh hoạt Greentech.
Ô nhiễm môi trường từ rác thải sinh hoạt luôn là một trong những vấn đề môi trường trọng điểm.
Theo số liệu thống kê, mỗi năm ở Việt Nam có tổng lượng phát sinh chất thải rắn sinh hoạt khoảng hơn.
24,5 triệu tấn, chất thải rắn công nghiệp 8,1 triệu tấn và khoảng 800.000 tấn chất thải nguy hại.
Chất thải rắn sinh hoạt có tác động tiêu cực đến môi trường và đời sống của toàn xã hội.
Tuy nhiên, trên thực tế hiện nay, việc xử lý chất thải rắn vẫn còn tồn tại nhiều khó khăn, trở ngại.
Rác còn đang tràn ngập khắp mọi nơi và cái công tác quản lý cũng như là phân loại và xử lý đang rất là bất cập.
Công tác quản lý chất thải rắn sinh hoạt hiện nay rất là khó khăn ở trong nhiều khâu.
Từ khâu phân loại, khâu thu gom, khâu xử lý.
Hiện nay đa số các chất thải trong sinh hoạt thì được xử lý bằng hai phương pháp là cơ bản là chôn lấp và thiêu đốt.
Cả hai cái phương pháp này thì cũng đều có ảnh hưởng và tác động xấu đến môi trường.
Chúng ta không thể có quỹ đất để đi chôn lấp rác thải sinh hoạt mãi được.
Trong tiến trình thúc đẩy việc xử lý rác thải sinh hoạt hiệu quả.
Ngoài việc nâng cao công tác quản lý.
Việc thay đổi nhận thức, thay đổi thói quen tiêu dùng để giảm nguồn phát sinh rác thải cũng đóng một vai trò quan trọng.
Những năm gần đây, các bạn trẻ cũng đã có nhiều sáng kiến trong hoạt động giảm thiểu, tái chế đồ nhựa trong sinh hoạt.
Cũng như sử dụng các sản phẩm làm từ thiên nhiên như tre, gáo dừa, sơ mướp.
Chính vì vậy, để có thể tiếp nhận được nhiều hơn các sáng kiến và giải pháp xử lý chất thải rắn sinh hoạt.
Từ đó đưa vào ứng dụng thực tiễn, Trung tâm Truyền thông Tài nguyên và Môi trường đã chính thức phát động cuộc thi Greentech.
Sáng kiến, giải pháp, mô hình giảm thiểu và xử lý chất thải rắn sinh hoạt.
Tổ chức phát động cuộc thi Green Tech để tìm kiếm những mô hình, những giải pháp công nghệ.
Cũng như là những ý tưởng của các bạn trẻ cũng như của cộng đồng và đặc biệt là doanh nghiệp.
Để có thể nhân rộng, để có thể truyền cảm hứng cho cộng đồng trong công tác cùng chung tay với cơ quan quản lý nhà nước.
Để quản lý và xử lý giảm thiểu cái chất thải rắn trong sinh hoạt.
Đối tượng của cuộc thi bao gồm.
Tất cả các cá nhân, tập thể và cộng đồng trên toàn quốc.
Nội dung của cuộc thi được phân thành ba hạng mục.
Sáng kiến ý tưởng giảm thiểu và xử lý chất thải rắn sinh hoạt.
Giải pháp công nghệ xử lý chất thải rắn sinh hoạt.
Mô hình quản lý, giảm thiểu và xử lý chất thải rắn sinh hoạt có sự tham gia của cộng đồng.
Nếu mà khả thi và hiện thực hóa được.
Thì chúng tôi sẽ hỗ trợ cho các bạn tác giả để có thể ứng dụng trong vào cuộc sống.
Và đặc biệt là những cái.
Giải pháp về mặt công nghệ thì chúng ta có thể sẽ có những cái nguồn vốn.
Từ Quỹ bảo vệ môi trường Việt Nam chẳng hạn.
Hay là những cái quỹ đầu tư để có thể chúng ta đầu tư ngay cho những cái công nghệ giải pháp đó.
Để có thể thu gom, xử lý và phân loại, tái chế cái chất thải rắn trong sinh hoạt.
Đến với chương trình, tôi mong muốn là sẽ truyền tải được thông điệp bảo vệ môi trường.
Đặc biệt là sẽ tìm ra được những người cùng chung lý tưởng.
Khi mà biết đến thông tin của cuộc thi ấy.
Thì bản thân tôi cũng rất là mong muốn có thể được tham gia vào cuộc thi này.
Để có thể góp cái khả năng của mình vào công cuộc là bảo vệ môi trường, làm sạch môi trường.
Ban tổ chức kỳ vọng cuộc thi sẽ là sân chơi bổ ích cho tất cả những người yêu môi trường.
Đồng thời, qua đó nâng cao nhận thức về giảm thiểu rác thải đến tất cả mọi người.
thời gian tiếp nhận hồ sơ tham gia cuộc thi là từ ngày một một hai nghìn hai mươi đến hết ngày ba mươi sáu hai nghìn hai mươi